Huyện Hòa Thành, tỉnh Tây Ninh vốn nổi tiếng với làng nghề mây tre đan lá.
Tuy nhiên, những năm trở lại đây, các sản phẩm mây che đan của làng nghề lại đang phải đối mặt với nhiều khó khăn.
Bởi những sản phẩm làm ra rất khó tiêu thụ do nguồn nguyên liệu ngày càng đắt, khan hiếm.
Đặt ra nhiều thách thức đối với các người thợ thủ công ở nơi đây.
Gia đình anh Lê Văn Lý đã gắn bó với nghề sản xuất mây tre được 20 năm.
Trước kia, trung bình mỗi năm, gia đình anh bán ra thị trường 1.000 cái.
Nhưng năm nay lại chỉ được khoảng từ 300 đến 500 cái.
Anh Lý cho biết, do thu nhập từ việc trồng tre trúc thấp dẫn đến tình trạng khan hiếm nguyên liệu.
Nhiều cơ sở phải mua nguyên liệu từ các thương lái từ biên giới với giá thành tương đối cao. Làm nghề giờ khó khăn rồi, tre trúc rồi giờ mua cũng khó khăn, mua đồ ở đâu về không chứ đâu ở đây giờ cũng không có nữa. Rồi khé thì bán này ra thì cũng chậm, cũng không được như mấy lúc trước nữa.
Giá nguyên liệu cao khiến cho giá sản phẩm bán ra thị trường cũng tăng theo.
Do đó, các sản phẩm ngày càng trở nên khó tiêu thụ ngoài thị trường.
Còn đời sống của các gia đình theo làng nghề sản xuất mây tre nơi đây cũng gặp nhiều khó khăn.
Nguồn nguyên liệu ở trong nước nhiều hơn, tại vì bây giờ là nguyên liệu chỉ chủ yếu là nhập ở các nước như ở bên nước bạn láng giềng, nước Campuchia về là chủ yếu.
Với lại là một phần nữa là vốn của nhà nước cho rất thấp.
Tôi đề nghị nhà nước cho vay vốn cao hơn một xíu để chúng tôi có thể là trang trải được công việc của chúng tôi nhiều hơn.
Bài toán đặt ra cho các cơ quan chức năng của địa phương là cần sớm triển khai các cơ chế chính sách phù hợp.
Để hỗ trợ, bảo tồn, khuyến khích làng nghề sản xuất mây tre huyện Hòa Thành vượt qua khó khăn và phát triển trong thời gian tới.